Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Timor Leste.
Ông Dionisio Barbosa sang tham dự Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018 tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ cảm ơn Timor Leste đã cam kết ủng hộ Việt Nam ứng cử ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, đồng thời đánh giá cao quan hệ hai nước.
Tiếp tục có những bước tiến tích cực và nhấn mạnh hai bên cần thúc đẩy hợp tác song phương phát triển toàn diện hơn nữa.
Thông qua tăng cường trao đổi đoàn, thiết lập các cơ chế trao đổi định kỳ, trước mắt là cơ chế ủy ban hỗn hợp.
Như đã nhất trí tại Hiệp định khung về hợp tác kỹ thuật và kinh tế tháng 4 năm 2010.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị các bộ ngành, các cơ quan đại diện của hai bên cần vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa.
Nhằm lấy lại đà tăng trưởng thương mại đầu tư hai chiều, mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng như nông nghiệp, nghề cá, dầu khí.
Đánh giá cao những ý kiến của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Suarez cho biết sẽ thúc đẩy sớm hoàn tất các thủ tục.
Để đưa hiệp định thương mại song phương đi vào triển khai, xúc tiến đàm phán và ký kết hiệp định đầu tư song phương.
Đồng thời khẳng định Timor sẽ tạo điều kiện hơn nữa cho doanh nghiệp Việt Nam, trong đó có Viettel, hoạt động tại Timor.